Virus corona lây từ người sang người thông qua tiếp xúc với dịch cơ thể của người bệnh.
Ho, hắt hơi hoặc bắt tay có thể khiến những người xung quanh bị phơi nhiễm hay không, tùy thuộc vào mức độ lây lan của chủng virus.
Hiện chưa có phương pháp điều trị bệnh cụ thể. Sau đây là khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng ngừa virus corona.
Nếu đang có dấu hiệu như sốt, ho hoặc khó thở, cần tránh đi lại, du lịch.
Trong trường hợp xuất hiện các triệu chứng nghi ngờ của bệnh, cần đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, cần chia sẻ thông tin về lịch trình di chuyển của bản thân với nhân viên y tế.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, không nên chạm tay vào mắt, mũi, miệng, hạn chế tiếp xúc với người bị ho, sốt.
Che kín miệng và sử dụng khăn giấy hoặc tay áo khi ho hoặc hắt hơi.
Bỏ khăn giấy vào thùng rác ngay sau khi sử dụng rồi rửa tay.
Báo ngay cho các nhân viên hàng không, ô tô.
Đường sắt nếu xuất hiện dấu hiệu ốm khi di chuyển, du lịch, đến cơ sở y tế càng sớm càng tốt.
Dùng các loại thực phẩm được đun nấu chín.
Ở nơi công cộng, không khạc nhổ bừa bãi, không nên tiếp xúc gần với động vật nuôi hoặc hoang dã.
Khi tới chỗ đông người hoặc tiếp xúc với người có triệu chứng bệnh nên đeo khẩu trang.
Sử dụng khẩu trang đúng cách, khẩu trang phải che kín miệng khi đang sử dụng.
Đối với các loại khẩu trang dùng một lần, cần vứt bỏ ngay vào thùng rác sau khi dùng.
Và sau khi bỏ khẩu trang cần rửa tay sạch.
Hãy bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng để phòng bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona.